Bộ Xây dựng đã cử đoàn thanh tra mới để tới Vĩnh Phúc để thay thế đoàn thanh tra do bà Nguyễn Thị Kim Anh làm trưởng đoàn vừa bị khởi tố về tội nhận hối lộ.
Đoàn mới gồm 11 người được cử đi thanh tra công vụ tại huyện Vĩnh Tường, Vĩnh Phúc bắt đầu từ ngày 18 tháng 6, kéo dài 25 ngày không kể thứ Bảy, Chủ nhật.
Đoàn tiếp tục nội dung thanh tra công tác quy hoạch, quản lý thực hiện quy hoạch được duyệt, công tác cấp phép xây dựng, quản lý sau cấp phép và công tác quản lý đầu tư xây dựng tại một số dự án.
Chiều ngày 18 tháng 6, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc đã phê chuẩn quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, tạm giam với bà Nguyễn Thị Kim Anh, trưởng đoàn thanh tra cùng hai thành viên là Đặng Hải Anh và Nguyễn Thủy Linh về tội nhận hối lộ.
Bà Kim Anh và ông Hải Anh bị cáo buộc bắt quả tang nhận hối lộ tổng số tiền lên tới gần 350 triệu đồng.